Liên quan đến vụ cháy tại tp hcm mà chúng tôi đã thông tin vào sáng nay.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có yêu cầu Bộ Công an.
Ủy ban nhân dân tp Hcm chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy nhà dân.
Tại quận 9 tp hcm làm 5 người chết, nếu có dấu hiệu tội phạm phải khởi tố xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào sáng ngày 21 tháng 1 năm 2020, xảy ra vụ cháy nhà dân tại khu phố 6.
Quận 9, tp hcm, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng làm 5 người thiệt mạng.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc gửi lời chia buồn sâu sắc tới các nạn nhân.
Thân nhân người bị nạn, đồng thời chỉ đạo Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo tổ chức thăm hỏi, động viên.
Có biện pháp hỗ trợ kịp thời gia đình người bị nạn, tập trung khắc phục hậu quả vụ cháy.
Bộ Công an, Ubnd tp Hồ Chí Minh chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Nếu có dấu hiệu tội phạm phải khởi tố, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tăng cường công tác tuyên truyền kiểm tra, rà soát các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao trên địa bàn.
Đặc biệt là các khu vực tập trung đông dân cư sinh sống, khu công nghiệp, chợ.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ giải trí để kịp thời có biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn cháy nổ.